Thưa quý vị, dự báo mưa sẽ vẫn còn xảy ra tại nhiều tỉnh thành ở khu vực miền Bắc trong tối và đêm nay khi hội tụ gió hoạt động mạnh lên.
Vì đang trong thời điểm giao mùa nên là nguy cơ rông lốc, sấm sét và mưa đá nguy hiểm có thể xảy ra.
Bên cạnh đó thì cũng cần phải đề phòng với ngập úng cục bộ do mưa to dồn dập.
Ngoài ra thì ban ngày mưa dứt, trời chuyển nắng và nóng lên nhanh chóng.
Tại thủ đô Hà Nội và một số tỉnh thành khác tại khu vực Bắc Bộ thì nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 30 đến 34 độ C, trời oi bức. Còn.
Khu vực Trung Bộ thì mưa cũng có khả năng xảy ra vào chiều tối, nhưng mà trưa và sáng thì nắng nóng cục bộ vẫn có, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 35 đến 38 độ C.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì ngày hôm nay sẽ có mức nhiệt từ 35 đến 37 độ C, nắng mạnh.
Quý vị lưu ý là hạn chế các hoạt động ngoài trời để bảo đảm sức khỏe, đặc biệt là trong khoảng thời gian từ 12 giờ trưa đến 4 giờ chiều.